Tại Đà Nẵng, đại diện Thường trực Thành ủy đã đến thăm chúc mừng cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Đà Nẵng.
Các cơ quan báo chí trung ương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nhân kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tại buổi thăm, lãnh đạo cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Đà Nẵng đã báo cáo về hoạt động của cơ quan thường trú thời gian qua.
Bày tỏ cảm ơn sự quan tâm của Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố đối với báo Nhân dân.
Nhất là trong công tác phối hợp, thực hiện tuyên truyền hiệu quả về đường lối, chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước đến với người dân trên địa bàn.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Đà Nẵng hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhân dịp kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, đồng chí Võ Công Trí, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Chúc mừng và đánh giá cao sự đóng góp của báo Nhân dân nói chung, cán bộ nhân viên, phóng viên.
Biên tập viên của cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Đà Nẵng nói riêng trong công cuộc xây dựng thành phố.
Đội ngũ lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên cơ quan thường trực qua các thời kỳ đã cùng đồng hành, gắn bó với Đảng bộ, chính quyền nhân dân thành phố.
Phản ánh đầy đủ, toàn diện, chính xác mọi mặt đời sống chính trị, kinh tế, xã hội trên địa bàn.
Luôn đi đầu trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, ngăn chặn những suy thoái về đạo đức lối sống.
Góp phần không nhỏ vào sự phát triển bền vững của thành phố.
Cũng trong chiều ngày 13 tháng 6, đại diện Thường trực Thành ủy cũng đến thăm báo Đà Nẵng.
Cơ quan thường trú khu vực miền Trung Đài Tiếng nói Việt Nam.
Cơ quan Thông tấn xã Việt Nam khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Ban biên tập trang tin điện tử Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.